Thưa quý vị, thực hiện lời Bác dạy, đâu cần thanh niên có, việc gì khó có thanh niên.
Đảng viên trẻ, tiến sĩ Dương Thùy Thùy Vân, Giám đốc Trung tâm Công nghệ Thông tin ứng dụng, Đại học Tôn Đức Thắng.
Thành phố Hồ Chí Minh đã không ngừng nghiên cứu khoa học để ứng dụng vào cuộc sống, phục vụ nhân dân.
Cô cũng là một tấm gương tận tụy với sự nghiệp trồng người, là tấm gương sáng cho học sinh noi theo.
Đặc biệt, trong lĩnh vực nghiên cứu, cô đã nhận được nhiều giải thưởng khoa học có uy tín trong và ngoài nước.
Là nữ tiến sĩ đầu tiên của Việt Nam được nhận bằng sáng chế USPTO do Cục Sáng chế Hoa Kỳ trao tặng.
Ngoài ra, cô cũng đã công bố 20 bài báo khoa học trên các tạp chí và kỷ yếu quốc tế.
Vốn sinh ra trong gia đình giàu truyền thống.
Cách mạng ở huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi. Với nhiều thành tích trong học tập.
Năm 2000, tiến sĩ Dương Thị Thùy Vân được tuyển thẳng vào trường Đại học Bưu chính Viễn thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Tốt nghiệp với tấm bằng loại giỏi, cô được nhận về công tác tại trường Đại học Tôn Đức Thắng từ năm 2005 đến nay.
Hiện nay tôi cũng đã chủ nhiệm đề tài của nhiều đề tài cấp sở, cấp nhà nước.
Và ví dụ như.
Đề tài mà tôi đang làm là một đề tài về một cái hệ thống lạnh thông minh.
Và cái đề tài này thì được áp dụng ở các cái bệnh viện hoặc là các cái trung tâm điều dưỡng y tế.
Với đam mê nghiên cứu và sáng tạo khoa học, cô đã cùng với đồng nghiệp nghiên cứu thành công đề tài Hệ thống lạnh thông minh, ứng dụng khoa học công nghệ của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Để chế tạo robot tự hành, thu gom rác và nhiều đề tài nghiên cứu có ý nghĩa trong cuộc sống, chuyển giao công nghệ cho nhiều doanh nghiệp.
Khi đã là một đảng viên thì tôi luôn tự ý thức rằng mình cần phải tiên phong trong cái công tác của mình, trong cái nhiệm vụ là đào tạo cái thế hệ trẻ là sinh viên của mình.
Và chính vì vậy cho nên là mọi lúc tôi và mọi nơi tôi luôn luôn rèn luyện bản thân mình.
Để nâng cao cái trình độ chuyên môn của mình.
Cô cứu và phát triển nhiều hệ thống phần mềm quản lý, dạy và học có hiệu quả như.
Hệ thống phát hiện đạo văn, hệ thống phần mềm quản lý học tập e-learning, hệ thống phần mềm kiểm tra kiến thức sinh viên đầu giờ và tự động chấm điểm, tự động điểm danh sinh viên.
Nhiều sinh viên được cô trực tiếp giảng dạy và hướng dẫn nghiên cứu các đề tài khoa học đã công bố bài báo khoa học trên các tạp chí.
Kỷ yếu Hội nghị khoa học quốc tế.
Cũng rất là may mắn khi mà em được học cô ở những cái môn học về những cái nền tảng cơ bản trong cái việc nghiên cứu khoa học.
Thì cô Vân là một người có khả năng có thể là truyền đạt kiến thức rất là tốt, cũng như là truyền đạt cảm hứng, cái cách nghiên cứu khoa học rất là tốt đến với sinh viên.
Và cũng rất là cảm ơn cô vì nhờ cô mà em có những kiến thức ngày hôm nay cũng như là có những cái khả năng nghiên cứu khoa học.
Đồng thời trong nhiều năm, cô được vinh danh là gương thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác.
Trong việc thực hiện chỉ thị 03 CT tvk của Bộ Chính trị về tiếp tục đẩy mạnh việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
4 năm liên tục được nhận danh hiệu nhà giáo trẻ tiêu biểu thành phố Hồ Chí Minh, danh hiệu thầy trò thành đạt của Liên đoàn Lao động thành phố trao tặng.
Và nhiều năm liền được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam trao tặng bằng khen về thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua lao động giỏi.